Sau cam kết bảo vệ an toàn cho nước Nga khi tái đắc cử, mới đây, vụ khủng bố đẫm máu xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall ở phía bắc thủ đô Moscow với con số thương vong cao đã đặt ra thách thức an ninh nghiêm trọng dành cho Tổng thống Vladimir Putin.
Theo đó, vào tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người có vũ trang đã xông vào hội trường nhà hát Crocus City ở ngoại ô Moscow. Nhóm này đã xả súng điên cuồng vào những người có mặt ở nhà hát có sức chứa hơn 6.000 người.
Thời điểm đó, một đoạn video do nhân chứng quay gần cây cầu dành cho người đi bộ bắc qua sông Moscow ở khu vực lân cận hiện trường cho thấy hàng chục người đang hoảng loạn bỏ chạy.
Sau khi nhắm bắn đám đông, những kẻ tấn công dường như cũng kích nổ bên trong tòa nhà.
Khiến tổ hợp Crocus City Hall chìm.
Trong biển lửa. Một số lượng lớn cảnh sát, các nhân viên y tế và lính cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Tính đến cuối ngày 25 tháng 3, số người thiệt mạng trong vụ tấn công đã tăng lên 137 người, trong khi hơn 180 người bị thương.
Nguyên nhân tử vong chủ yếu là trúng đạn hoặc bỏng nặng hay ngạt khí.
Đáng chú ý, mới đây, tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Trong đó, trên Telegram, IS cho biết lực lượng của nhóm này đã tấn công vào một cuộc tụ tập lớn ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Tuy nhiên, Moscow vẫn đang điều tra theo hướng có liên hệ với Ukraine, bất chấp sự phủ nhận mạnh mẽ từ các quan chức nước này.
Sự việc này xảy ra khi nước Nga vừa ăn mừng chiến thắng ông Putin trong nhiệm kỳ thứ năm.
Khi ấy, ông Putin được bao quanh bởi những thanh niên trẻ tuổi tràn đầy nhiệt huyết, mặc những chiếc áo phông mang dòng chữ Putin, Nga chiến thắng.
Tất cả đã mang đến một hình ảnh vị tổng thống tràn đầy tự tin của nước Nga.
Một tuần sau, sự việc thảm sát bất ngờ.
Xảy ra, Tổng thống Nga Putin xuất hiện trên truyền hình quốc gia với vẻ mặt đầy đau buồn trấn an người dân sau vụ tấn công khủng bố.
Nhằm vào một buổi biểu diễn nhạc rock ở ngoại ô Moscow, gây rúng động cả thế giới.
Trước đó, mặc dù đã được thông tin, nhưng Tổng thống Vladimir Putin đã bác bỏ cảnh báo của tình báo Mỹ về nguy cơ tấn công khủng bố sắp xảy ra.
Và kêu gọi lãnh đạo cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB tập trung vào nỗ lực truy lùng gián điệp Ukraine hoạt động trên lãnh thổ.
Lên tiếng về các thông tin này.
Ông Mark Galeotti, người đứng đầu công ty tư vấn tình báo hàng đầu có trụ sở tại London.
Cũng bác bỏ những cáo buộc rằng giới chức Điện Kremlin phản ứng chậm trong vụ tấn công khủng bố ở Crocus.
Và khẳng định rất khó có thể ngăn chặn những âm mưu tấn công khủng bố như vậy.
Ông cho biết sẽ rất khó để xác định được các âm mưu tấn công khủng bố có quy mô riêng lẻ như trên.
Đôi khi, những tên khủng bố vẫn thành công, dù đất nước đó có một lực lượng phản gián, lực lượng an ninh tốt như thế nào đi chăng nữa.
Đồng thời, ông nhận định.
Vụ tấn công đẫm máu tại Crocus đã tác động mạnh tới hình ảnh người bảo vệ tổ quốc cứng rắn của ông Putin.
Đến nay, vụ khủng bố vẫn khiến cả nước Nga bàng hoàng.
Xảy ra giữa lúc quân đội nước này đang tiếp tục chiến dịch ở Ukraine.
Và ngăn lực lượng của Kiev tập kích mục tiêu nằm sâu bên trong lãnh thổ Nga.
Gần đây, Kiev đã thực hiện loạt cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV và các nhà máy lọc dầu ở Nga.
Làm gián đoạn sản xuất, đe dọa chuỗi cung ứng.
Điều đó làm tăng thách thức đối với chính quyền Tổng thống Putin.
Trong nỗ lực thực hiện cam kết đảm bảo an ninh cho đất nước và người dân Nga mà ông đưa ra khi đắc cử.
Sau cuộc xả súng ngày 24 tháng 3, các nghi phạm đã bị đưa ra trình diện tòa án Moscow.
Phải đối mặt với các cáo buộc khủng bố cùng án tù chung thân.
Được biết, nhiều quan chức cấp cao Nga kêu gọi tái áp dụng án tử hình.
Theo đó, Nga đã không áp dụng án tử hình từ những năm 1990.
Thế nhưng ngày càng nhiều người trong chính quyền Tổng thống Vladimir Putin kêu gọi từ bỏ chính sách này.
Sau thảm kịch đẫm máu nhất ở Nga.
Trong 2 thập kỷ qua. Qua ghi nhận, đây không phải là lần đầu tiên Tổng thống Nga Putin.
Đối mặt với những thách thức về an ninh quy mô lớn.
Và lần đầu tiên khi ông đảm nhiệm cương vị quyền Tổng thống Nga trong ngày cuối cùng của năm 1999.
Vị cựu sĩ quan tình báo KGB của Nga này đã lên tiếng khẳng định quyết tâm đánh đuổi đến cùng.
Những kẻ khủng bố ở nước Cộng hòa Hồi giáo Chechnya thuộc Liên bang Nga mà ông cáo buộc.
Đã tiến hành hàng loạt vụ đánh bom nhằm vào các tòa nhà ở các tỉnh lân cận.
Thời điểm đó, Nga từng rung chuyển bởi các vụ tấn công khủng bố.
Được cho là do những phần tử Hồi giáo cực đoan ở Chechnya gây ra.
Ông Putin khi đó nổi tiếng với cam kết sử dụng những biện pháp cứng rắn nhất.
Để săn lùng những kẻ khủng bố và khôi phục an ninh.
Chiến thắng tại Chechnya không chỉ giúp củng cố vị thế của Tổng thống Putin.
Trong giai đoạn đầu nắm quyền, khi nước Nga còn đang bộn bề gian khó.
Mà còn là lời khẳng định đanh thép của ông rằng Nga không bao giờ thỏa hiệp.
Với những kẻ tấn công khủng bố, mà sẽ luôn tìm mọi cách để khiến chúng phải trả giá đắt.
Nếu động đến sự an toàn của người dân và an ninh của Nga.
Bằng những phát biểu cứng rắn cùng nỗ lực chống khủng bố của Nga vào cuối những năm 1990.
Đầu những năm 2000 đã củng cố quyền lực của ông Putin.
Khi người Nga kêu gọi hành động để khôi phục luật pháp và trật tự.
Điều này càng được củng cố rõ ràng hơn vào 4 năm sau đó.
Khi nước Nga một lần nữa phải hứng chịu một vụ tấn công khủng bố kinh hoàng.
Nhằm vào một trường học ở Beslan vào hồi tháng 9 năm 2023.
Vụ tấn công trên đã khiến hơn 300 người thiệt mạng và 800 người khác bị thương.
Những kẻ khủng bố sau đó đã bị các lực lượng đặc nhiệm của Nga trấn áp và bắt giữ.
Phát biểu sau thảm kịch, Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh.
Như tôi đã nói rất nhiều lần, chúng ta đang phải đối mặt với nhiều cuộc khủng hoảng.
Các cuộc bạo loạn chống đối, các hành động khủng bố.
Nhưng lần này, tội ác mà những kẻ khủng bố gây ra là chưa từng có tiền lệ, phi nhân tính và tàn bạo.
Đó không chỉ là thách thức đối với Tổng thống.
Quốc hội hay chính quyền mà là thách thức với toàn nước Nga, toàn thể người dân Nga.
Nước Nga đang bị tấn công.
Những kẻ khủng bố tin rằng chúng mạnh hơn chúng ta.
Chúng nghĩ rằng chúng có thể khiến chúng ta run sợ trước sự tàn bạo của chúng.
Đánh gục ý chí của chúng ta và khoét sâu vào sự chia rẽ trong xã hội.
Dường như chúng ta phải lựa chọn hoặc chống lại chúng.
Hoặc chấp nhận theo những yêu sách của chúng để mặc chúng hủy hoại nước Nga.
Với hy vọng rằng cuối cùng chúng cũng để chúng ta yên.
Giờ đây, tinh thần không khoan nhượng trước khủng bố này.
Một lần nữa được ông Putin thể hiện sau vụ tấn công đẫm máu ở Crocus.
Tổng thống Nga nghi ngờ những kẻ khủng bố này có liên hệ với Ukraine.
Và đang tìm cách chuồn sang nước này.
Ông Putin cũng gọi chúng là khủng bố quốc tế.
Và cam kết sẵn sàng hợp tác với bất kỳ quốc gia nào muốn đánh bại những tay súng này.
Nhiều nhà quan sát cho rằng an ninh đã không được đảm bảo tại thành phố Krasnogorsk.
Nơi được xem là địa điểm giải trí và mua sắm khổng lồ ở ngoại ô Nga.
Bất chấp những cảnh báo từ chính phủ Mỹ.
Theo một doanh nhân.
Tại Moscow, thành phố Krasnogorsk là nơi rộng lớn với nhiều nhà hát.
Đáng lẽ, an ninh phải nghiêm ngặt hơn và có nhiều cảnh sát hơn.
Rõ ràng, trách nhiệm về an ninh tại các sự kiện cộng đồng lớn đã bị lơ là.
Doanh nhân giấu tên này nhớ lại cuộc khủng hoảng con tin năm 2002.
Khi nhà hát North OST ở trung tâm Moscow đã bị những tay súng Chechnya tấn công.
Khiến hơn 115 người thiệt mạng.
Không có gì thay đổi kể từ đó.
Một học giả Nga có quan hệ chặt chẽ với các nhà ngoại giao cấp cao.
Cũng đưa ra đánh giá tương tự về thất bại của lực lượng an ninh.
Tình báo Nga trong ngăn chặn âm mưu khủng bố.
Bất kỳ cuộc điều tra nào cũng sẽ tìm thấy những thất bại của các cơ quan an ninh.
Liên quan đến vụ khủng bố, ngày 25 tháng 3.
Điện Kremlin cho biết không có quốc gia nào miễn nhiễm với khủng bố.
Khi được hỏi liệu có thất bại lớn nào của các cơ quan an ninh.
Trong việc ngăn chặn cuộc tấn công tồi tệ nhất ở Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói với giới báo chí rằng.
Cuộc điều tra đang được tiến hành.
Thật không may, thế giới cho thấy rằng không thành phố nào.
Không quốc gia nào có thể hoàn toàn miễn nhiễm khỏi mối đe dọa khủng bố.
Ông cho biết lực lượng đặc nhiệm đã làm việc không mệt mỏi để bảo vệ nước Nga.
Khi được hỏi liệu các cơ quan an ninh Nga có cần sự hỗ trợ từ phương Tây hay không.
Ông Dmitry Peskov cho biết, các quan chức đặc biệt của Nga đang hoạt động độc lập.
Hiện tại không có bất kỳ sự trợ giúp nào, từ chối bình luận về chi tiết tình báo.
Ông nói rằng, trong các cuộc thảo luận với nhiều nhà lãnh đạo,
Kể từ khi vụ tấn công xảy ra.
Các nguyên thủ quốc gia đã đề xuất cải thiện nỗ lực quốc tế để chống khủng bố.
Theo giới chức Mỹ, họ đã có đủ bằng chứng cho thấy tổ chức khủng bố IS.
Đã đứng ra nhận trách nhiệm cho vụ tấn công khủng bố ở Crocus.
Tuy nhiên, Nga nghi ngờ Ukraine liên quan đến vụ việc trên.
Còn Tổng thống Zelensky cũng cáo buộc Nga đổ lỗi cho Ukraine về vụ khủng bố.
Giới chức Nga đã và đang tiếp tục điều tra sau khi bắt giữ 11 kẻ tình nghi liên quan đến vụ việc.
Nga đã dành một ngày quốc tang tưởng niệm những nạn nhân của vụ khủng bố.
Mọi hoạt động văn hóa, giải trí tạm dừng và các tòa nhà, công trình trên toàn nước Nga đều treo cờ rủ.